Bộ Giao thông Vận tải đang lấy ý kiến hoàn tất đề án bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường sắt.
Nhằm đưa ra các giải pháp để bảo đảm an toàn giao thông đường sắt đến năm hai nghìn hai mươi.
Đề án đưa ra nhằm thu hẹp, giảm thiểu, xóa bỏ vị trí đường sắt chuyên dùng giao với đường sắt quốc gia.
Kịp thời ngăn chặn giảm thiểu tai nạn giao thông đường sắt.
Dự kiến đề án này sẽ hoàn thành và báo cáo chính phủ vào cuối năm nay.
Với 4.160 lối đi tự mở, trong đó có gần 1.400 lối đi tự mở là lối đi vào nhà dân.
Đường ngang các loại, trong đó có 31 đường ngang là điểm đen tai nạn giao thông đường sắt.
Và 645 đường ngang tiềm ẩn nguy cơ tai nạn.
Hầu hết các vụ tai nạn giao thông đều xảy ra ở những đường ngang lối mở này.
với bốn một trăm sáu mươi lối đi tự mở trong đó có gần một bốn trăm linh lối đi tự mở là điểm đen tai nạn giao thông đường sắt
Xuyên thanh kiểm tra, xử lý vi phạm, hỗ trợ cảnh báo cho người điều khiển phương tiện đường bộ và ứng dụng khoa học công nghệ.
Tuy nhiên, theo Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải, để có hiệu quả trong đề án.
Phải xây dựng được những giải pháp cụ thể, phân cấp và giao cho chính quyền địa phương tự quản lý.

phải xây dựng được những giải pháp cụ thể phân cấp và giao cho chính quyền địa phương tự quản lý